Chợ Ea Cao tại thôn 3, xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk được xây dựng từ năm 2010 nhưng gần như đã bị bỏ hoang.
Thế nhưng, chính quyền địa phương lại tiếp tục phê duyệt kế hoạch đầu tư xây dựng chợ mới tại Buôn Cao, xã Ea Cao.
Việc này đang khiến cho người dân địa phương vô cùng bức xúc.
Cả khu chợ rộng lớn lác đác vài người. Nơi làm việc của ban quản lý chợ cửa khóa, rỉ sét.
Phía bên trong chợ không một quầy hàng, chỉ lác đác vài gian hàng ở ngay lối đi lại.
Đây là khu chợ được xây dựng với tổng kinh phí hơn 1 tỷ đồng từ nguồn vốn xã hội hóa.
Hiện nay, chợ chỉ có hơn 10 tiểu thương và buôn bán.
Điều đáng nói, một phần nguồn vốn để xây chợ được huy động từ nhân dân.
Nhưng khi chợ hoàn thành, những người đóng góp xây chợ lại không được hưởng lợi.
Mà còn phải gánh các khoản nợ đầu tư vào chợ và ôm những gian hàng không người bán, người mua.
Cũng là người dân thì các chú cứ đi vay mượn ngân hàng rồi mua ốt nọ ốt kia rồi về rồi hình thành nên cái chợ.
Nhưng mà như chú thấy là không nên không hình thành được.
Nên các chú bây giờ chỉ họp dọc dọc đây có mấy cái quán thôi.
Rất là ít cháu ạ, vì.
Có người như của chú tiếp trong kia kìa.
Đây giờ chú nằm nhờ ra đây này.
Vì có người đâu mà chú vào trong đó.
Chú chỉ bán loanh quanh đấy cho nhìn lọc dọc mấy cái cổng chợ rồi dọc cái đường đi chính thôi.
Còn như chợ Lồng là chả có ai.
Nguyên nhân của tình trạng trên là do trên địa bàn xã Ea Cao vẫn tồn tại khu chợ tạm ở khu vực thôn 1.
Hoạt động từ năm 1982 đến nay.
Hiện người dân vẫn duy trì hoạt động buôn bán tại khu vực này.
Do vậy, chợ mới khang trang vẫn không thể đi vào hoạt động.
Theo các tiểu thương tại chợ thôn Ba.
Thời điểm năm 2010, Ủy ban nhân dân xã Ea Cao đã thỏa thuận với các tiểu thương.
Khi xây xong chợ tại thôn 3 sẽ xóa khu chợ tạm tại thôn 1.
Đưa hoạt động buôn bán của xã về tập trung tại chợ thôn ba.
Nhiều tiểu thương đã đồng lòng cùng chính quyền địa phương đầu tư xây dựng chợ.
Tuy nhiên, khi chợ tại thôn Ba hoàn thành.
Ủy ban nhân dân xã Ea Cao đã không cương quyết xóa bỏ chợ tạm tại thôn 1.
Trong khi khu chợ tiền tỷ tại thôn 3 không phát huy được công năng sử dụng.
Không đem lại hiệu quả.
Thì Ủy ban nhân dân xã Ea Cao lại tiếp tục đề xuất phương án xây dựng thêm chợ mới.
Tại khu vực Buôn Cao, xã Ea Cao với tổng kinh phí dự kiến hơn 8 tỷ đồng.

Bất cập tại khu chợ thôn 3, đồng thời xem xét lại phương án xây dựng khu chợ mới tại Buôn Cao để tránh lãng phí.